Nhằm cải thiện vi phạm trên đường cao tốc, Bộ Giao thông Vận tải đang xây dựng dự thảo sửa đổi Nghị định số 46 năm 2016.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Trong đó, đối với hành vi lùi xe trên đường cao tốc, dự kiến mức phạt sẽ tăng gấp 20 lần.
Sau 2 năm triển khai thực hiện Nghị định 46/2016 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Mặc dù đã đạt được một số kết quả nhất định nhưng cũng đã bộc lộ nhiều bất cập.
Đối với hành vi lùi xe trên đường cao tốc thì mức phạt chỉ từ 800 đến 1,2 triệu đồng, 7 đến 8 triệu đồng đối với hành vi đi ngược chiều.
Rõ ràng quy định như hiện hành là chưa đủ sức gian đe.
Trước tình trạng này, Bộ Giao thông Vận tải đã có những động thái cần thiết và hợp lý.
Đó là xây dựng dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 46/2016.
Trong đó tăng mức xử phạt rất nặng hành vi lùi xe gấp 20 lần.
Tức là phạt từ 16 đến 18 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 4 đến 6 tháng. Phạt thật nặng thì nó mới có tính răn đe nghiêm túc và người ta mới không phải tìm mọi cách để giảm cái phí hoặc là vì lý do đấy đi.
Một trong những nguyên nhân khiến tình trạng đi lùi, đi ngược chiều diễn ra phổ biến.
Chính là đến từ những bất cập trong tổ chức giao thông trên đường cao tốc.
Hệ thống biển báo đang đặt nặng về vấn đề biển cấm.
Trong khi hệ thống biển báo hướng dẫn lại chưa được xem trọng.
Dẫn đến tình trạng nhiều lái xe đi quá nút giao và buộc phải đi lùi, đi ngược chiều.
Cơ quan chức năng nên có một cái đợt kiểm soát lại toàn bộ các đường cao tốc để chúng ta bổ sung thêm.
Những cái vị trí nào mà có thể nói rằng là các biển báo nhắc nhở, hướng dẫn.
Để người ta có thể, đặc biệt là hướng dẫn cái hướng đi.
Có thể chúng ta bây giờ hai lần, chúng ta nhắc nhở là một cây số nữa.
Thì bắt đầu có cái rẽ đi hướng nào đó.
Thì sau đó thì gần đến nơi ta lại có một lần nữa hướng dẫn.
Nhưng tôi nghĩ rằng nếu cần thiết chúng ta có thể làm 3, 4 lần cũng chả sao cả.
Cảnh báo trước từ xa là 10 km hay là 5 7 km thì để người ta có định hình trước.
Tăng nặng mức phạt tuy có tính răn đe, giáo dục.
Nhưng vẫn chưa đủ để ngăn chặn và giảm thiểu các hành vi vi phạm này.
Mấu chốt của vấn đề vẫn chính là ý thức của những người tham gia giao thông.